Xâm nhập mặn đang diễn ra gay gắt ở các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long, còn trên các đảo thuộc vùng biển Tây Nam của Tổ quốc thì hạn hán đang hoành hành cũng khiến cho hàng trăm người dân rơi vào cảnh khốn đốn vì thiếu nước sinh hoạt.
Những ngày vừa qua, Bộ Tư lệnh Vùng 5 Hải quân đã điều tàu chở 70.000 lít nước ngọt cấp cho người dân.
Nghe tin Bộ Tư lệnh Vùng 5 Hải quân điều tàu ra cấp nước ngọt, người dân đảo Hòn Chuối đã chuẩn bị các dụng cụ chứa nước nhiều kích cỡ từ ngày hôm trước.
Tàu đến trong niềm vui mừng, phấn khởi của người dân.
Dù đây mới chỉ là giữa mùa khô, nhưng nguồn nước ngọt dự trữ của người dân trên tuyến đảo Tây Nam đã cạn kiệt.
Những giọt nước nghĩa tình đi một hải trình dài xa xôi của những người lính hải quân đã làm ấm lòng người dân trên hòn đảo vốn vẫn còn nhiều khó khăn.